Trung tâm thương mại chợ cuối huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương được khởi công từ năm 2000.
Do công ty cổ phần đầu tư Tây Bắc làm chủ đầu tư đến năm 2009 hoàn thành.
Tuy nhiên, kể từ khi khánh thành cho đến nay thì khu trung tâm thương mại này vẫn chưa đi vào hoạt động.
Trung tâm thương mại chợ Cuối với tổng diện tích khoảng 18.100 m.
Trong đó diện tích khai thác kinh doanh là hơn 10.400 m hai.
Phần còn lại làm hạ tầng kỹ thuật khu dân cư mới.
Năm 2009, trung tâm thương mại chợ Cuối được khánh thành với tòa nhà 3 tầng gồm gần 200 gian hàng.
Với tổng mức đầu tư gần 50 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do còn nhiều bất cập và thiếu an toàn nên không một tiểu thương nào vào kinh doanh. Trung tâm thương mại này kính.
vào đây thì có mười sáu m hai một gian
Ở đây thì có 16 mét vuông một gian. Do bỏ không lâu ngày nên nhiều hạng mục công trình bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tường rạn nứt này, liệu có đủ để con có bảo đảm tính mạng cho bà con hay không?
Rạn nứt bốn xung quanh này, tường thì vỡ, tất cả các thứ sập sệ.
Nếu mà diện tích đối với gian hàng này chưa thể đủ cho chúng tôi kinh doanh.
Bán lẻ mà có phải là nhà ấy đấy, mỗi một gian được có mấy mét vuông thì làm sao.
Mà đủ được.
Công trình từng hy vọng mang lại sự đổi thay cho thị trấn, giờ đây đã biến thành siêu thị bỏ không.
Các cấp chính quyền cần có biện pháp để giải quyết tình trạng trên.
Cũng như cần khảo sát kỹ lưỡng trước mỗi dự án để tránh tình trạng đầu tư không hiệu quả.